Tượng họp tại nhà và chuẩn bị hung khí vào các ngày mùng 6, mùng 7, mùng 8 tháng 1 năm 2020 để chỉ đạo.
phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh đắk lắc phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện crong park tỉnh đắk lắc
Hành vi của đối tượng Lê Đình Kình cấu thành tội giết người. Tuy nhiên, do đối tượng đã chết vào rạng sáng hôm xảy ra vụ án nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý. Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong khoảng 10 ngày. Truyền hình Công an Nhân dân ANTV tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin diễn biến của phiên tòa xét xử 29 bị cáo trong vụ án Đồng Tâm xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội trong các bản tin tiếp theo. Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời ngăn chặn gần 300 thanh thiếu niên đang tụ tập và bắt đầu đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Từ nguồn tin báo của người dân, thời gian gần đây có rất đông thanh thiếu niên thường tụ tập về đập hồ thủy lợi Krông Puk Hạ.
Thuộc xã Krông Puk, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk để đua xe.
Sau khi xác minh tin báo, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng kế hoạch phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Và công an các huyện để vây bắt xử lý.
Nhận được cái thông tin này thì chúng tôi chủ động báo cáo đồng chí giám đốc và được đồng chí giám đốc đồng ý cho phòng cảnh sát cơ động xây dựng kế hoạch phối hợp với phòng cảnh sát giao thông cùng công an các huyện để xử lý các cái nhóm thanh thiếu niên này. Thì qua một thời gian theo dõi thì chúng tôi biết được rằng là ngày hôm nay các nhóm.

Và công an huyện Krông Pắc đã triển khai nhiều mũi công tác, tổ chức vây giáp tuyến bờ đập hồ thủy lợi Krông Puk Hạ thuộc xã Krông Puk, huyện Krông Pắc từ nhiều hướng.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt giữ gần 300 thanh thiếu niên cả nam và nữ đang tụ tập đua xe, gieo hò, cổ vũ.
Số thanh thiếu niên này chủ yếu đang là học sinh cấp 2 và cấp 3 của các trường ở huyện Krông Pắc, thị xã Buôn Hồ và huyện Krông Anna.

Chạy xe với tốc độ rất là cao, rú ga nẹt bô, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông và chắc chắn là sẽ có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người đi đường cũng như là các cháu.
Hiện toàn bộ số thanh thiếu niên và phương tiện xe máy đã được đưa về, chuyển giao cho công an huyện Krông Pắc để tiếp tục xử lý.
Việc kịp thời ngăn chặn thành công rất đông thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép đã góp phần ngăn ngừa những vi phạm và tai nạn giao thông xảy ra. Qua đây.
Cũng mong các bậc phụ huynh và nhà trường cần quan tâm, quản lý và giáo dục tốt hơn con em, học sinh của mình. Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa làm rõ vụ mất trộm khoảng 250 triệu đồng sau 48 giờ điều tra.
Trước đó nhận được tin báo của người dân ở xã Mỹ Thủy, huyện Lệ Thủy trình báo về việc nhà bị kẻ gian cắt cổng sắt, tháo ngói, đột nhập vào nhà, lấy cắp 200 triệu đồng tiền mặt.
Một máy tính sách tay và một số nhẫn, dây chuyền vàng với tổng trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Các đội nghiệp vụ của công an huyện Lệ Thủy đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, khám nghiệm và điều tra truy xét.
Sau khi đấu tranh làm rõ thì phát hiện chính người vợ đã lấy số tài sản trên của gia đình.
Tại cơ quan điều tra, người vợ khai nhận do mâu thuẫn gia đình nên đã tạo hiện trường giả là vụ trộm để lấy hết số tiền và tài sản chung của hai vợ chồng và cất giấu ở vườn nhà bên cạnh.
Công an huyện Lệ Thủy đã thu hồi toàn bộ tài sản nói trên cũng như công cụ, phương tiện mà đối tượng đã sử dụng tạo hiện trường giả để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Ngân Thị Nhớ, sinh năm 1990.
Trú tại xóm Đồng Tiến, xã Đoài Dương, huyện Trùng Khánh về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Kết quả điều tra làm rõ, khoảng tháng 4 năm 2019, Vi Thị Lành.
Trú tại xóm Đại Tiến, xã Phúc Sen, huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng, nhờ một người quen đưa đến nhà Ngân Thị Nhớ.
Để đặt vấn đề được sang Trung Quốc tìm việc làm.
Đến tháng 5 năm 2019, Nhớ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Lành đã nhờ Nhớ giúp Lành sang Trung Quốc lấy chồng và tìm việc làm để có tiền gửi về nuôi con.
Sau đó Nhớ và Lành vượt biên trái phép sang Trung Quốc và qua mối quen biết.
Nhớ đã nhờ được người tìm cho Lành một người chồng Trung Quốc.
Nhớ nhận được số tiền công là 10.000 nhân dân tệ.
Sau một thời gian chung sống bên Trung Quốc, do bất đồng với ngôn ngữ.
Cùng với việc chồng không quan tâm và có nhiều mâu thuẫn khác nên Lành đã bỏ trốn về Việt Nam.
Ngày 31 tháng 7 năm 2020, Lành đã đến công an huyện Quảng Hòa để trình báo sự việc.
Ngày 6 tháng 8 năm 2020, sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của bà Vi Thị Lành.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an huyện Quảng Hòa xác minh làm rõ.
Xác định có dấu hiệu của tội phạm, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Ngân Thị Nhớ.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý theo quy định.
Bản tin sáng nay ngày 7 tháng 9 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 1.049 ca, trong đó 815 ca đã được điều trị khỏi, 35 ca tử vong.
Tại các cơ sở điều trị hiện có 86 ca âm tính từ.
Đến ba lần với virus SARS-CoV-2.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì hiện có 6 trường hợp có tiên lượng rất nặng.
Tiểu ban điều trị cũng cho biết trong số các bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Hiện nay còn có 3 bệnh nhân tại Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang, mặc dù là đã được công bố khỏi COVID-19.
Do kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính 3 lần liên tiếp, thế nhưng vẫn đang ở trong tình trạng nguy kịch. Thưa quý vị và
Hiện nay nước ta đang kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19, tuy nhiên không vì thế mà người dân.
Hay các cơ quan đơn vị có tâm lý chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Với công tác đảm bảo an toàn giao thông tại địa bàn thủ đô Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn thực hiện nghiêm túc yêu cầu của Bộ Y tế trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đo nồng độ cồn và triển khai các biện pháp phòng dịch ngay tại trụ sở tiếp dân.
Ghi nhận công tác chủ động phòng chống dịch trong công tác đảm bảo an toàn giao thông tại Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày, tại trụ sở của đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp nhận khoảng gần 50 trường hợp đến giải quyết thủ tục xử lý vi phạm hành chính.
Trước khi vào làm việc, tất cả đều được đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn.
Trường hợp người dân nào không có khẩu trang sẽ được cảnh sát giao thông phát miễn phí.
Hôm nay khi đến trụ sở công an làm việc thì tôi đã được các đồng chí cán bộ ở đây là kiểm tra thân nhiệt.
Và tôi cũng sơ suất là khi đi không mang theo khẩu trang.
Đã được các cán bộ chiến sĩ đây là phát khẩu trang nên là tôi cảm thấy rất là yên tâm.
Ngay từ khi có những ca nhiễm đầu tiên ở trong Đà Nẵng thì đơn vị chúng tôi đã chủ động quán triệt.
Và nhắc nhở cán bộ chiến sĩ là khi làm nhiệm vụ thì phải đeo khẩu trang, đảm bảo cái phòng dịch.
Trong cái công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm thì chúng tôi cũng quán triệt và phổ biến cán bộ chiến sĩ.
Tuân thủ theo đúng các quy định của Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Ngoài việc tiếp công dân tại các đơn vị chiến đấu vào thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Công tác tuần tra, kiểm soát.
Đặc biệt là xử lý lỗi vi phạm về nồng độ cồn vẫn luôn được cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội duy trì.
Nhưng tuân thủ nghiêm ngặt theo đúng quy định của ngành y tế trong phòng chống dịch bệnh lây lan.
Chính vì điều này đã tạo được sự yên tâm cho các tài xế, đồng thời tránh được tâm lý chủ quan của tài xế.
Khi cho rằng lực lượng chức năng không thổi nồng độ cồn trong thời điểm xảy ra dịch bệnh. Găng tay này, rồi các dụng cụ như là ống thổi, chúng cháu sẽ chỉ sử dụng một lần thôi. Cái này thì để tránh dịch người ta lây nhiễm. Là được rất thẳng đứng lên được. Tôi thì rất yên tâm là vấn đề là kiểm tra mà như này thì không sợ bị lây nhiễm. Khi kiểm tra đối với các phương tiện nghi.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận Tiến A.
Xã Thuận An, thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm.
Cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trần Hữu Lợi.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại số 400.
Trên 23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hạnh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại ấp Đầy Hương 3.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.